Tụ tập điều khiển xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, gây mất trật tự công cộng.
Tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn cho người tham gia giao thông.
Những hành vi liên tục xuất hiện ngay cả trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Trước thực trạng trên, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Sử dụng đồng bộ nhiều giải pháp đấu tranh.
Tụ tập thành đám đông chở hai, chở ba, điều khiển xe với tốc độ cao.
Dàn hàng ngang, lạng lách, đánh võng, bốc đầu xe.
Những đối tượng này chủ yếu ở độ tuổi từ 14 đến 16.
Ở nhiều huyện thành phố trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Thậm chí cả các địa phương lân cận như Tuyên Quang, Hà Nội, Thái Nguyên. Là những cái trường hợp này là thuộc vào những diện là đang là học sinh hay nữa là chưa công ăn việc làm, một nữa là những đối tượng này có thể là những đối tượng.
Học hoặc là thường xuyên bỏ học, trốn học và có những cái hành động coi như cử chỉ và đua đòi, và thậm chí là chúng luyện những cái kỹ năng xem các cái phim hành động và các cái video trên clip.
Để chúng thực hiện những động tác rất nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Như là đánh võng, bốc đầu, đi dàn hàng ngang.
Thậm chí là những đối tượng này là không đội mũ bảo hiểm.
Xe không gương gây mất an toàn cho chính bản thân các đối tượng.
Và cho những người tham gia giao thông khác.
Để đối phó với lực lượng chức năng.
Nhiều trường hợp chủ động tháo biển số hoặc che biển số xe.
Ngay cả trong thời điểm dịch bệnh.
trong thời điểm dịch bệnh
Diễn biến phức tạp, các đối tượng vẫn cố tình vi phạm.
Điển hình mới đây, công an huyện Tam Đảo đã bắt giữ 40 đối tượng.
Điều khiển 20 xe mô tô dàn hàng ngang trên quốc lộ 2B lên thị trấn Tam Đảo.
Trong đó có 4 đối tượng là người Thái Nguyên đã vượt chốt kiểm dịch Đèo Nhe.
Địa phận giáp với thành phố Phúc Yên để vào Vĩnh Phúc.
Qua kiểm tra, các trường hợp trên đều không có giấy tờ phòng dịch theo quy định.
Cái nguyên nhân cái này là thứ nhất là cái ý thức của những cái trường hợp này bằng cái biện pháp thứ nhất là giáo dục gia đình, thứ hai.
Công tác tuyên truyền từ nhà trường tới gia đình.
Về cái việc mà thắt chặt công tác quản lý cũng như là công tác xử lý đối với những trường hợp này còn rất nhẹ.
Như chẳng hạn đối với những trường hợp là dưới 16 tuổi là chúng ta chỉ xử phạt cảnh cáo.
Còn đối với những trường hợp mà từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi thì chúng ta chỉ xử phạt có 50% mức phạt theo quy định của luật.
Đã quy định.
Từ đầu năm 2021 đến nay, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện 13 vụ thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Với gần 300 đối tượng, tạm giữ 178 phương tiện.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục sử dụng đồng bộ nhiều giải pháp.
Để đấu tranh với các hành vi vi phạm nêu trên.
Trong đó, tăng cường tuần tra kiểm soát công khai kết hợp với hóa trang, tuần tra cơ động trên các tuyến đường.
Hoặc lập chốt kiểm soát tại những tuyến đường trọng điểm để kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý ngay từ đầu.
Khi có biểu hiện thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép.
Đồng thời, thông qua mạng xã hội, hệ thống camera giám sát, camera của người dân để xác định thời gian, phương thức.
Thủ đoạn của cá nhân tụ tập.
Từ đó, chủ động lên sơ đồ các tuyến đường, địa điểm là nơi các đối tượng thường vi phạm trật tự an toàn giao thông.
để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật